Thưa quý vị, vào sáng ngày 14 tháng 5, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng các đồng chí là lãnh đạo Ủy ban Nhân dân, Thành ủy, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh thăm các chức sắc Phật giáo tại Thành phố Hồ Chí Minh nhân lễ Phật đản năm 2024.
Đoàn công tác đã đến thăm chúc mừng lễ Phật đản 2022 tại Thiền viện Quảng Đức, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Hòa thượng Thích Thiện Pháp, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, đại diện đón tiếp đoàn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước gửi lời chúc mừng nhân đại lễ Phật đản.
Và gửi đến các hòa thượng, các tăng ni Phật tử nhiều sức khỏe, niềm vui an lành.
Trong 2 năm qua, cả nước đã trải qua nhiều khó khăn do đại dịch COVID-19.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước, sự ủng hộ của nhân dân, sự chung sức đồng lòng, không phân biệt tôn giáo, chung tay chống dịch.
Thành quả đó có sự đóng góp không nhỏ của các hòa thượng tăng ni Phật tử.
Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc Việt Nam mong muốn các hòa thượng tăng ni Phật tử tiếp tục phát huy truyền thống yêu nước.
Sống tốt đời đẹp đạo, làm tốt các hoạt động xã hội trên tinh thần tương thân tương ái.
Hòa thượng Thích Huệ Thông, Phó Tổng Thư ký Chánh Văn phòng 2, Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thay mặt giáo hội gửi lời cảm ơn và ghi nhận sự quan tâm, lời chúc tốt lành của lãnh đạo Đảng, Nhà nước nhân lễ Phật đản 2024.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tiếp tục quyết tâm thực hiện tốt các chủ trương của Đảng, Nhà nước đối với tôn giáo.
Trên tinh thần hộ quốc an dân một cách hợp pháp.
Tiếp đó, đoàn công tác đến thăm chúc mừng lễ Phật đản 2022 với Ban trị sự Trung ương Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam tại Tổ đình Minh Hưng.
Quận 6, tp hcm.
Nhằm giúp người dân tiếp cận sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4 tại cơ sở.
Thời gian qua thì lực lượng công an trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã có nhiều cách làm hay, mang lại hiệu quả thiết thực.
Mô hình tuyên truyền hướng dẫn dịch vụ công trực tuyến cho người dân được công an xã Đại Thạnh, huyện Đại Lộc tổ chức thực hiện.
Là một trong những cách làm hay được chính quyền ghi nhận, người dân hưởng ứng đánh giá cao.
Là công nhân phải làm việc cả ngày.
Chị Lê Thị Tú, người dân thôn Hanh Đông, xã Đại Thạnh, huyện Đại Lộc đã tranh thủ thời gian ban đêm cùng bà con trong thôn.
Đến nhà văn hóa thôn để được cán bộ công an và các đoàn thể địa phương hướng dẫn việc thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Sáu chiếc máy vi tính được đặt ở nhà văn hóa thôn luôn kín người dân sử dụng.
Cũng như nhiều bà con trong thôn, chị Tú rất vui mừng khi được hướng dẫn các thao tác cơ bản để tự mình thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Nghe mấy anh chị em bên xã cũng có thông tin để mình biết. Thì qua đó thì bữa nay.
Em cũng nghe là hướng dẫn để mình làm cái thực hiện cái mà mình đăng ký như thế này.
Thì bản thân em thì cũng muốn để mình học hỏi để mình biết.
Để mà sau này mình thực hiện mình làm cho nó.

Có thể làm ở nhà được, mình đi làm từ sáng tới chiều, có thời gian cho mình là nói chung là cũng không có thời gian nhiều.
Để mà mình làm những cái giấy tờ mình lên xã cũng khó khăn hơn.
Thì nếu như có cái hướng dẫn cái thủ tục này mình làm thì nó sẽ thuận lợi hơn.
Trong cái việc mà mình sắp xếp được cái thời gian của mình.
Cái này là dân dân họ cũng rất yên tâm.
Bởi vì lên xã thì cũng chờ trực nhiều.
Nhưng mà mất thời gian, rồi là coi như mất thời gian họ, mất buổi.
Rồi cái thứ hai nữa là coi như họ đi lại.
Cho nên là trừ dân thì trực tiếp vô thôn đây.
Cũng như là hướng dẫn để là họ thực hiện cái này cũng như là rất là hoan nghênh.
Trong hơn 10 ngày qua, ngoài 5 điểm hướng dẫn tại nhà văn hóa các thôn luôn có cán bộ công an xã.
Đại diện đoàn thể, chính quyền địa phương túc trực để hướng dẫn người dân thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Từ 19 đến 20 giờ hàng đêm.
Trong giờ hành chính, tại điểm hướng dẫn và thực hiện dịch vụ công trực tuyến ở trụ sở Ủy ban nhân dân xã.
Cán bộ công an xã cũng luôn có mặt để tuyên truyền, hướng dẫn tận tay cho người dân nắm, biết và thực hiện các thủ tục.
Thao tác liên quan đến 25 nhóm dịch vụ công trực tuyến cấp độ ba.
Mà triển khai cái dự án này.
Công xã Đa Thạnh là tham mưu là đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Trên các hệ thống loa của thôn cũng như trên đài truyền thanh của xã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân hiểu được cái vấn đề là chuyển đổi số là gì, dịch vụ công trực tuyến là gì.
Từ đó người dân có nhìn nhận một cái cách sao xét hơn những lợi ích thiết thực của cái đề án 06.
Và từ đó là người dân cũng rất là hưởng ứng.
Công an xã là tham mưu rất là tích cực.
Cái việc mà.
Đẩy mạnh cái việc tuyên truyền và vận động người dân là nộp hồ sơ trực tuyến này là đem lại cái lợi ích thiết thực cho người dân.
Và hiện nay thì người dân trên địa bàn xã Đại Thạnh là cũng vẫn đang là.
Hàng đêm là vẫn đang là tới để được hướng dẫn.
Khi mà đã được hướng dẫn một cách cụ thể và tiếp cận được cái dịch vụ công trực tuyến này, người dân rất là hài lòng.
Với mô hình tuyên truyền, hướng dẫn dịch vụ công trực tuyến cho người dân tại cơ sở.
Những dịch vụ công cấp độ 3, 4 thiết yếu.
Như đăng ký tạm trú, đăng ký giấy khai sinh.
Đã và đang được người dân xã Đại Thạnh trực tiếp thực hiện trên cổng dịch vụ công quốc gia, mang lại hiệu quả thiết thực.
Trong thời gian tới, tỉnh Quảng Nam sẽ nhân rộng mô hình này đến các xã, phường, thị trấn trên địa bàn.
Để người dân chủ động tiếp cận, thực hiện và hưởng lợi từ những tiện ích của dịch vụ công trực tuyến tại cơ sở.